Bệnh viện, nhân viên y tế vốn là đối tượng cần phải được bảo vệ, đặc biệt trong bối cảnh giao tranh phức tạp.
Thế nhưng điều ngược lại lại đang diễn ra ở dải Gaza. Và kiệt quệ có lẽ là từ ngữ phần nào miêu tả được tình trạng của các bệnh viện tại khu vực này hiện nay.
Bệnh viện Nasser ở khu vực Khan Yunis đang trên bờ vực khủng hoảng với nhiều khoa điều trị đang hoạt động trong tình trạng không có điện.
Và không có giường điều trị tích cực hoặc máy thở để hỗ trợ những người bị thương nặng.
Các bác sĩ buộc phải sơ cấp cứu người bệnh dưới ánh sáng yếu ớt từ những chiếc đèn pin hoặc đèn flash của điện thoại.
Thật sự thảm khốc và khủng khiếp, không từ ngữ nào diễn tả được tình cảnh hiện nay.
Kể từ sáng sớm, chúng tôi đã tiếp nhận 80 thường dân bị thương, 12 thi thể thiệt mạng sau một cuộc không kích.
Giữa những bệnh nhân bị thương, chúng tôi buộc phải để lại hai người trong số họ đối mặt với cái chết.
Bởi hiện tại không có máy thở, không có giường ICU và họ buộc phải chờ đợi cái chết trong phòng cấp cứu.
Nếu viện trợ không được phép vào Gaza, những người bị thương nặng sẽ không có cơ hội sống sót.
Thậm chí ngay cả người dân bình thường cũng không thể trụ được.
Suốt những ngày qua, người dân Gaza xếp hàng nhiều giờ đồng hồ chỉ để mua được số lượng ít ỏi nhiên liệu, bánh mì và nước sạch.
Giống như quay lại trước năm 1948. Thậm chí chúng tôi còn cảm thấy đã quay lại thời kỳ đồ đá.
Không có điện, nước, internet, không có nhiên liệu.
Việc có máy phát điện chạy bằng nhiên liệu để cung.
Năng lượng là vô nghĩa, không có gì cả.
Nhiên liệu, dầu diesel hay bất cứ thứ gì khác. Thật đáng sợ.
Hãy nhìn xem có bao nhiêu điện thoại đang được sạc.
Tôi đến đây để lấy nước.
Tôi cần nước cho mọi sinh hoạt hàng ngày, từ ăn uống đến tắm giặt.
Nhà tôi chẳng có giọt nước nào suốt 5 ngày qua.
Tôi đứng ở đây chờ từ 7 giờ sáng mà không biết có lấy đủ phần thức ăn cho 7 gia đình và lũ trẻ không.
Chúng tôi cần bánh mì cho lũ trẻ, chứ không phải chúng tôi.

Thực sự tôi không ăn nổi.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã kêu gọi mở hành lang.
Chở hàng cứu trợ nhân đạo tới khu vực dải Gaza.
Theo ông, đây là thời khắc khủng hoảng trầm trọng.
Không giống bất cứ cuộc khủng hoảng nào từng ghi nhận tại khu vực này trong nhiều thập kỷ qua.
Nhiều quốc gia và tổ chức quốc tế khác cũng kêu gọi việc tổ chức đưa hàng nhân đạo vào dải Gaza hàng ngày.
Ở phía bên này, chúng tôi đã thấy rất nhiều xe tải chở đầy nước.
Nhiên liệu, thuốc men, thực phẩm. Chính xác là những thứ cần thiết ở phía bên kia bức tường.
Vì vậy, những chiếc xe tải này không chỉ là xe tải, chúng là huyết mạch.
Chúng là sự khác biệt giữa sự sống và cái chết đối với rất nhiều người ở Gaza.
Và việc thấy đoàn xe tải mắc kẹt ở đây khiến tôi thấy rất rõ ràng.
Điều chúng ta cần làm là cho những chiếc xe di chuyển sang bên kia càng sớm càng tốt, càng nhiều càng tốt.
Đúng 10 giờ sáng ngày 21 tháng 10 theo giờ địa phương, cửa khẩu Rafah đã được mở.
Chiếc xe tải chở hàng viện trợ nhân đạo tiến vào dải Gaza trong tiếng reo hò của người dân.
Trong số này có 13 xe tải chở thuốc và vật tư y tế, 5 xe tải chở thực phẩm và 2 xe tải chở nước.
Nhưng đó chỉ là một phần nhỏ so với những gì được yêu cầu ở dải Gaza.
Nơi mà cuộc bao vây toàn diện của Israel đã khiến 2,3 triệu người dân rơi vào cảnh khốn cùng vì cạn kiệt mọi nhu yếu phẩm.
Nhân đạo ở đâu? Công lý ở đâu?
Chúng tôi cần biết những nỗ lực nhân đạo.

Số hàng viện trợ ngày hôm qua thực sự quá ít ỏi.
Chỉ có một hai xe tải chở vật tư y tế.
Chúng tôi cũng không biết chính xác các vật phẩm cứu trợ là gì.
Hiện chúng tôi đang phối hợp với Liên Hợp Quốc để phân phát hợp lý số hàng này.
Chiếc xe vừa đi qua, cửa khẩu Rafah lập tức đóng lại.
Trong khi vẫn còn hơn 200 chiếc xe khác nằm chờ phía bên Ai Cập.
Theo Liên Hợp Quốc, lương thực và nước uống đang khan hiếm.
Trong khi các cơ sở vệ sinh, giếng nước, hồ chứa và trạm bơm đều bị thiệt hại.
Do các cuộc không kích liên tục từ phía Israel.
Lực lượng Hamas nhận định số hàng viện trợ hơn 20 chiếc xe tải nói trên.
Chỉ như muối bỏ biển, không thể thay đổi được tình trạng y tế tồi tệ ở dải Gaza.
Liên Hợp Quốc ước tính cần ít nhất 100 xe tải mỗi ngày.
Để đáp ứng các nhu cầu cứu người khẩn cấp.
Và bất kỳ hoạt động viện trợ nào cũng phải bền vững ở quy mô lớn.